Theo báo cáo nhanh của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, địa phương này vừa mới phát hiện 6 trường hợp có kết quả xét nghiệm bằng RT-PCR dương tính với SARS-CoV-2, tại Việt Trì là 2 trường hợp và Lâm Thao 4 trường hợp.
Theo nhận định thì các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 trên địa bàn thành phố Việt Trì và huyện Lâm Thao hiện chưa rõ nguồn lây.
Nguy cơ dịch covid mười chín lan rộng ra cộng đồng là rất cao.
Ngành y tế đã chuyển các trường hợp dương tính với SARS-CoV-2 về Bệnh viện Giã chiến tỉnh Phú Thọ để theo dõi diễn biến và điều trị.
Thực hiện xét nghiệm khẳng định bằng RT-PCR cho toàn bộ giáo viên, học sinh trường trung học cơ sở Chu Hóa, thành phố Việt Trì.
Trước mắt phân loại và cách ly ngay các trường hợp test nhanh dương tính để kịp thời ngăn chặn dịch bệnh lây lan trên diện rộng.
Và trước tình hình trên thì để đảm bảo công tác phòng chống dịch hiệu quả thì 12 giờ trưa nay ngày 17 tháng 10.
Thành phố Việt Trì dừng các cơ sở hoạt động kinh doanh dịch vụ không thiết yếu và vui chơi giải trí hoặc có tiếp xúc gần như là karaoke, quán bar, internet, massage, thẩm mỹ và phòng tập gym.
Ngoài ra thì thành phố cũng tạm dừng tổ chức các hoạt động văn hóa lễ hội, nghệ thuật, nghi lễ tôn giáo, thể dục thể thao, sự kiện có tập trung đông người.
Dừng tổ chức hoạt động cưới hỏi, tổ chức đám hiếu nhanh gọn và hạn chế số lượng người, đảm bảo nguyên tắc phòng chống dịch hiệu quả.
Và tạm dừng đến trường đối với tất cả các cơ sở.